Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ tư, nhiệm kỳ 2018-2023 của Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Trong 15 năm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã vận động được hơn 1.139 tỷ đồng.
Để đầu tư xây dựng trung tâm nuôi dưỡng, phục hồi chức năng, dạy nghề, thăm hỏi tặng quà cho các nạn nhân chất độc da cam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao tinh thần đoàn kết, sáng tạo, triển khai hiệu quả công tác của hội.
Đã kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách, chế độ đối với nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Đề nghị các cấp hội đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân trong và ngoài nước, bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về hậu quả chất độc da cam.
Cũng như công cuộc khắc phục hậu quả chất độc hóa học gây ra tại Việt Nam.
Tập trung xây dựng tổ chức hội vững mạnh, nâng cao hiệu quả công tác vận động các nguồn lực xã hội, chăm sóc giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam.
Tiếp tục kiên trì vận động, đấu tranh đòi công lý cho nạn nhân chất độc da cam thông qua hình thức biện pháp phù hợp.